Sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa bắt giữ đối tượng Trần Quốc Thịnh, chú huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, đang có hành vi bán ma túy cho các đối tượng nghiện tại khu vực bến xe Mỹ Đình. Tang vật thu giữ gồm 5 bánh cần sa có tổng trọng lượng 2,4 kg. Tại cơ quan điều tra, Trần Quốc Thịnh khai nhận.
Được ba đối tượng ở Hà Nội đặt hàng mua ma túy dạng cần sa, Thịnh đã liên hệ với nguồn cung cấp ma túy từ Lào. Giá 1 kg cần sa Thịnh mua từ Lào là 7 triệu đồng. Khi về bán lại cho các đầu mối ở Hà Nội, Thịnh bán với giá 11 triệu đồng 1 kg. Ma túy được chuyển từ Lào về thành phố Vinh bằng xe khách, sau đó Thịnh trực tiếp chuyển ra Hà Nội tiêu thụ.